Liên quan tới tình hình Nga-Ukraine, hãng tin AFP dẫn lời trưởng đoàn đàm phán Nga Vladimir Medinsky ngày 22 tháng 5 tuyên bố.
Moscow sẵn sàng nối lại tiến trình đàm phán, song cần có được sự nhất trí từ phía Kiev.
Theo quan chức này, việc nối lại hòa đàm phụ thuộc vào quyết định của phía Ukraine và Nga chưa bao giờ khước từ những cuộc đàm phán.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Alexei Zaitsev ngày 26 tháng 5 cho biết tiến trình hòa đàm giữa Nga và Ukraine đang bị đình trệ.
Ông nhấn mạnh các quốc gia thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO bề ngoài tuyên bố ủng hộ sớm chấm dứt xung đột.
Nhưng đang làm mọi việc để không cho triển vọng đó trở thành hiện thực bằng cách tăng cường cung cấp vũ khí cho Ukraine với quy mô hàng tỷ đô la Mỹ.
Trong tuyên bố đưa ra ngày 6 tháng 5, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định Kiev sẵn sàng nối lại tiến trình đàm phán giải quyết xung đột với Moscow.
Sau khi các lực lượng của Nga quay trở lại vị trí như trước ngày 24 tháng 2, thời điểm Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt.
trong khi đó hôm mười bảy tháng năm trưởng đoàn đàm phán ukraine cho biết tiến trình đàm phán với nga đang tạm ngừng sau khi được tổ chức thường xuyên trong thời gian qua mà không đạt được bất kỳ tiến triển đáng kể nào
Trình đàm phán với Nga đang tạm ngừng sau khi được tổ chức thường xuyên trong thời gian qua mà không đạt được bất kỳ tiến triển đáng kể nào.